Tại Quảng Bình, Công an huyện Quảng Trạch cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện vừa bắt khẩn cấp.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự đối với 6 đối tượng về hành vi giết người và gây rối trật tự công cộng.
Nhóm đối tượng gồm Phạm Thế Hùng sinh năm 1977, Nguyễn Tiến Phi sinh năm 1987, Nguyễn Tiến Lợi sinh năm một nghìn chín trăm.
Lê Minh Tiễn sinh năm 1986, Nguyễn Văn Sức sinh năm 1990 và Trần Văn Huynh sinh năm 1981 đều trú tại phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 18 h ngày 13 tháng 1, tại quán ăn Thanh Hằng ở xã Quảng Hưng, huyện Quảng Trạch.
Ba nhóm thanh niên gồm khoảng 30 người ở xã Cảnh Dương, Quảng Phương, huyện Quảng Trạch và phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn cùng tổ chức ăn uống.
Và sau đó xảy ra mâu thuẫn dẫn đến việc dùng hung khí đánh nhau.
Hậu quả cả ba thanh niên quê ở xã Cảnh Dương bị đâm.
Thương, trong đó Nguyễn Hùng Cường, Lý Văn Hùng tử vong khi được cấp cứu tại bệnh viện và Ngô Mạnh Linh bị thương nặng hiện đang cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Hiện vụ án đang được công an tỉnh Quảng Bình điều tra làm rõ.